Tin quốc tế, 46 người được tìm thấy trong tình trạng đã tử vong bên trong một chiếc xe tải đầu kéo tại thành phố San Antonio, bang Texas, Mỹ.
Ngoài ra, 16 người khác đang ở trong các tình trạng khác nhau đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Địa điểm chiếc xe tải được phát hiện gần biên giới với Mexico và là tuyến đường vận chuyển chính của các nhóm buôn người.
Toàn bộ những người trong xe được cho là người nhập cư không có giấy tờ nhập cảnh trái phép vào Mỹ.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân dẫn tới cái chết của các nạn nhân.
Ba người đã bị bắt giữ. Thành phố San Antonio đang trải qua đợt nắng nóng với mức nhiệt lên tới 39,4 độ C.
Nhiệt độ trong xe đầu kéo có thể lên tới hơn 46 độ C.
Di chuyển bằng xe đầu kéo là cách thức phổ biến nhưng nguy hiểm mà nhiều người di cư không có giấy tờ.